Mất cân bằng giới tính khi sinh tại Việt Nam xuất hiện sau các nước trên thế giới.
Nhưng tốc độ nhanh và ngày càng lan rộng ở cả thành thị và nông thôn.
Tỷ lệ bé trai và bé gái chênh lệch rõ rệt.
Điều đáng nói là những người có điều kiện kinh tế và trí thức cao.
Thì vẫn muốn lựa chọn giới tính khi sinh con thay vì có những nhận thức đúng đắn.
Hệ lụy đằng sau đó là những ảnh hưởng tác động tiêu cực đến chất lượng và sự phát triển của dân số nước ta.
Theo Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình.
Trung bình cả nước tỷ lệ giới tính khi sinh hiện ở mức 112,8 bé trai trên 100 bé gái.
Theo dự báo của các chuyên gia về dân số, kế hoạch hóa gia đình.
Nếu thực trạng này còn tiếp diễn thì khoảng 30 năm sau.
Việt Nam sẽ phải đối mặt với sự chênh lệch về giới tính, nam hơn nữ khoảng trên 10%.
Dự kiến đến năm 2050, Việt Nam sẽ thiếu khoảng 4,3 triệu nữ giới.
Mất cân bằng giới khi sinh tại Việt Nam sẽ có tác động tiêu cực.
Tới các chỉ số nhân khẩu học của dân số.
Đến hôn nhân và gia đình.
Đến trật tự trị an xã hội, đã có nhiều giải pháp đặt ra nhằm xóa bỏ vấn đề này.
Nhưng hiệu quả sau khi triển khai thì vẫn chưa cao.
Tiêu biểu là đề án kiểm soát mất cân bằng giới tính khi sinh giai đoạn 2000.
Với mục tiêu khống chế có hiệu quả tốc độ gia tăng tỷ số giới tính khi sinh.
Tiến tới đưa tỷ số giới tính khi sinh trở lại đạt mức cân bằng tự nhiên.
Tuy nhiên, hiệu quả của những đề án này đến đâu?
Một phần cũng phụ thuộc vào ý thức, trách nhiệm của mỗi người dân.
Cần thay đổi nhận thức trọng nam khinh nữ, không lựa chọn giới tính khi sinh dưới mọi hình thức.